Biểu dương sự cố gắng của Văn phòng Chính phủ tại hội nghị tổng kết công tác năm 2017 và triển khai nhiệm vụ năm 2018, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ mong muốn Văn phòng Chính phủ phải tiên phong, gương mẫu trong việc thực hiện phương châm hành động 10 chữ của Chính phủ: kỷ cương, liêm chính, hành động, sáng tạo và hiệu quả.
Nêu ba nguyên nhân làm đất nước chậm phát triển là chưa thực hiện nghiêm kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa với nhiều chính sách còn bất cập, kỷ cương phép nước không nghiêm và tình trạng tham nhũng, tiêu cực, lợi ích nhóm. Thủ tướng yêu cầu công tác tham mưu tổng hợp, nghiên cứu chính sách phải khắc phục các vấn đề này.
Đi liền với đó, Văn phòng Chính phủ phải tham mưu để tìm ra dư địa giải phóng sức sản xuất để Việt Nam phát triển mạnh mẽ hơn.
Không để rơi vào bẫy thu nhập trung bình.

cả nhân tuyệt đối chống lợi ích nhóm và tham nhũng chính sách
đi liền với đó văn phòng chính phủ phải tham mưu để tìm ra dư địa giải phóng sản xuất để việt nam phát triển mạnh mẽ hơn
cả nhân tuyệt đối chống lợi ích nhóm và tham nhung chính sách